Với hình thức nộp thuế điện tử và thông quan 24/7, ngân hàng không phải thực hiện truy vấn thông tin sang cơ quan hải quan.
Người nộp thuế cũng không cần phải kiểm tra lại thông tin ngân hàng đã truy vấn từ cổng thanh toán điện tử hải quan với ngân hàng thương mại phối hợp thu.
Từ đây, chất lượng thanh toán thuế được nâng lên, thu hút thêm khách hàng tiềm năng, hạn chế các chứng từ nộp tiền sai sót, thông tin cần phải tra soát.
Với các ngân hàng phối hợp thu thì nó làm cho cái việc thanh toán nộp thuế của cái người nộp thuế được nhanh chóng, thuận tiện.
Và nó qua đó thì nó cũng rút ngắn được cái thời gian thông quan hàng hóa.
Và nó cũng tiết kiệm cái chi phí nhân lực cho cái cơ quan quản lý thu là hải quan và kho bạc.
Bởi vì khi phối hợp thu qua ngân hàng này thì cái việc đối chiếu thực hiện nộp thuế sẽ tiến hành nhanh chóng.
Nộp thuế điện tử qua ngân hàng phối hợp thu giúp tiết kiệm nhân lực cho cơ quan hải quan.
Bảo đảm an toàn trong công tác quản lý, đơn giản quy trình thu nộp thuế, đảm bảo trừ nợ chính xác.
Các khoản nợ thuế kịp thời ngay sau khi doanh nghiệp nộp thuế.
Chấm dứt tình trạng cưỡng chế nhầm doanh nghiệp sau khi đã nộp thuế.
Bên cạnh đó, hạn chế tối đa điều chỉnh chứng từ đã nộp tiền còn sai sót thông tin.
Qua đó tăng mức độ hài lòng của cộng đồng doanh nghiệp cũng như các nhà đầu tư quốc tế.
Khi chưa triển khai cái đề án quản lý hàng hóa tại cảng biển.
Doanh nghiệp khi mang hàng ra khỏi cảng thì vẫn gặp cán bộ hải quan tại cổng cảng.
Tuy nhiên với việc triển khai cái quản lý hàng hóa tại cảng biển.
Cán bộ hải quan ở cổng cảng không còn nữa, sẽ thực hiện các cái nhiệm vụ của mình bằng một cái phương thức khác.
Vì vậy doanh nghiệp đến lấy hàng, đặc biệt là đối với 60% cái lượng hồ sơ luồng xanh.
Doanh nghiệp đến lấy hàng thì chỉ cần ra gặp trực tiếp cán bộ của doanh nghiệp kinh doanh cảng.
Không gặp cán bộ hải quan.
Đấy là một cái việc giảm sự tiếp xúc của cơ quan hải quan với doanh nghiệp là rất là nhiều.
Việc triển khai nộp thuế điện tử thông qua ngân hàng phối hợp thu đã triển khai được 2 năm.
Và được xem là một bước đột phá trong cải cách thủ tục hành chính trong thu nộp thuế và thu khác của cơ quan hải quan.
Để thực hiện ngày càng hiệu quả hơn hình thức nộp thuế này.
Thì việc phối hợp chặt chẽ giữa các bên rất cần thiết và quan trọng.
Đối với cơ quan hải quan thì chúng ta cần phải nâng cấp.
Hệ thống thông tin để đảm bảo là cái sự ổn định và cũng như là cái sự thông suốt trong cái quá trình mà doanh nghiệp nộp thuế.
Và phía ngân hàng thì cũng phải có cái sự kết nối rất là tương thích với bên cổng thông tin, cổng điện tử của hải quan.
Mong muốn của doanh nghiệp là làm hoàn toàn ủng hộ những cách làm mới.
Đem lại hiệu quả giải quyết công việc cao nhờ được nộp thuế điện tử.
Thì chúng tôi là mong muốn là mở rộng về cái.
Việc thu thuế điện tử cho nhiều ngân hàng được chủ động.
Để doanh nghiệp được chủ động cho cái việc nộp thuế.
Không chỉ có cơ quan hải quan thực hiện thu thuế điện tử.
Cách thu thuế này đã và đang được triển khai sâu rộng và được nhiều cơ quan áp dụng.
Tạo sự thuận lợi nhất cho người nộp thuế và doanh nghiệp.
Nhiều hoạt động tuyên truyền vận động người dân và doanh nghiệp sử dụng thuế điện tử.
Đã được tổ chức đan xen vào những tháng hỗ trợ doanh nghiệp nhỏ và vừa trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Chúng tôi đã thực hiện cái triển khai cái cấp cái hóa đơn điện tử cho doanh nghiệp.
Cái thứ hai là chúng tôi phối hợp với các cái ngân hàng thương mại.
Để đăng bố cáo công khai trên website của sở.
Các doanh nghiệp khi đăng ký kinh doanh là họ có thể là tra cập vào đấy.
Để họ đăng ký cái tài khoản ngân hàng cùng cho doanh nghiệp tại ngân hàng nào mà họ muốn.
Thì có nghĩa là khi họ có đăng ký kinh doanh.
Họ có ngay cái tài khoản ngân hàng.
Với những lợi ích mà hóa đơn điện tử và thu nộp thuế điện tử đem lại.
Như tiết kiệm thời gian, giảm chi phí, giảm các thủ tục hành chính.
Tăng độ chính xác của thông tin và tăng độ tin cậy cho doanh nghiệp.
Ngăn chặn việc làm hóa đơn giả đối với chống thất thu thuế.
Quản lý thuế tốt hơn cho cơ quan thuế.
Điều này chính là một cơ sở vững chắc để khẳng định.
Hóa đơn xác thực điện tử đã trở thành một xu thế tất yếu trong các giao dịch kinh tế.
Chính vì vậy, chính phủ đang đẩy mạnh lộ trình thực hiện thu thuế điện tử.
Và hóa đơn điện tử phủ sóng cả nước.
Mặc dù có nhiều lợi ích khi sử dụng hình thức hóa đơn điện tử.
Nhưng do phần lớn các doanh nghiệp Việt Nam là doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Nên khi triển khai thực hiện Nghị định số 119/2018 NDCP còn nhiều vướng mắc, bất cập.
Phía Tổng cục Thuế và các cơ quan liên quan liên tục xem xét để áp dụng phù hợp tại Việt Nam.
Giúp việc sử dụng hóa đơn điện tử trở thành một giải pháp ưu việt.
cho hoạt động kinh doanh của doanh nghiệp trong thời kỳ số hóa. Đương nhiên, khi chuyển sang cái cuộc thay đổi này, có một số doanh nghiệp chưa thông. Chưa thông là sao? Là bởi vì lâu nay người ta đang dùng cái tờ hóa đơn giấy để che lấp cho những cái hành vi bất minh. Vậy thì hóa đơn điện tử không có đường cho họ. Và chính những cái doanh nghiệp này mới đang có những tiếng nói lạc lõng. Và chúng ta cần là cần sự ủng hộ, cần sự thông thoáng cho cả cộng đồng doanh nghiệp. Chúng ta cần 700.000 doanh nghiệp hoạt động tốt.
Những diễn đàn tháo gỡ vướng mắc trong triển khai hóa đơn điện tử.
Và hướng dẫn sử dụng hóa đơn điện tử như thế này ngày càng được tổ chức nhiều.
Tại một số thành phố lớn để tìm ra giải pháp thuyết phục các doanh nghiệp.
Vẫn chần chừ chưa sử dụng hóa đơn điện tử.
Tâm lý này xuất phát từ việc chưa hiểu biết về những lợi ích mà hóa đơn điện tử mang lại.
Nhiều doanh nghiệp lo ngại khi sử dụng hóa đơn điện tử.
Ứng dụng công nghệ sẽ khó khăn, phức tạp, khó sử dụng.
Tâm lý ngại thay đổi của người quản lý và người trực tiếp thực hiện là kế toán doanh nghiệp.
Dẫn đến việc không sẵn lòng cho hóa đơn điện tử.
Chưa kể, không ít doanh nghiệp còn quan ngại về vấn đề an toàn, bảo mật của hóa đơn điện tử.
Khi thực hiện trên môi trường internet, không tin tưởng vào công cụ an ninh an toàn của nhà cung cấp.
Có doanh nghiệp thì đang lúng túng là chọn nhà cung cấp dịch vụ nào.
Và có những doanh nghiệp thì hỏi những cái vướng mắc trong cái việc thủ tục quy trình.
Để làm được cái việc này thì đòi hỏi là.
Doanh nghiệp cũng phải thay đổi nhận thức.
Chúng ta chuyển từ hóa đơn giấy sang hóa đơn điện tử.
Đây là cả một cuộc cách mạng và nó mang lại cái quyền lợi cho những doanh nghiệp làm ăn chân chính.
Lâu nay, chúng ta chuyển từ giấy sang hóa đơn nên chưa chuẩn chỉ.
Do đó, các doanh nghiệp lựa chọn nhà cung cấp cũng cần phải có tiêu chuẩn của người cung cấp hóa đơn điện tử.
Đồng thời phải bảo đảm năng lực hạ tầng, nhân lực đáp ứng được yêu cầu.
Không chỉ có chuyên môn kế toán, có đội ngũ hỗ trợ.
Bộ Tài chính đã có những hướng dẫn cụ thể về điều kiện công nhận đơn vị được cấp phép cung cấp hóa đơn điện tử.
Như năng lực tài chính, hạ tầng công nghệ thông tin, kỹ thuật, kết nối.
Tuy nhiên, hiện tại chi phí áp dụng hóa đơn điện tử vẫn cao hơn nhiều so với việc doanh nghiệp tự in hóa đơn.
Đó là lý do đầu tiên doanh nghiệp không lựa chọn.
Chính vì vậy, lựa chọn nhà cung cấp phù hợp cho doanh nghiệp cũng là vấn đề lớn.
Đòi hỏi nhà cung cấp phải có sản phẩm tốt.
trong thời gian từ ngày một tháng mười một năm hai nghìn mười tám đến ngày ba mươi một tháng mười năm hai nghìn hai mươi
các nghị định năm mươi một hai nghìn hai mươi ndcp và nghị định bốn hai nghìn mười bốn ndcp của chính phủ vẫn còn hiệu lực thi hành
Đến ngày 31 tháng 10 năm 2020, các nghị định 51/2020 NDCP và nghị định 04/2014 NDCP của Chính phủ vẫn còn hiệu lực thi hành. Ngày 1 tháng 1 2020 thì theo Nghị định 119 thì phải hoàn thành cái dữ liệu và phải thực hiện hóa đơn điện tử.
Nhưng mà hiện nay là họ cũng chưa có cái cơ sở dữ liệu và hạ tầng hoặc là cái trình độ của cái cán bộ để họ.
Thông tin thì còn chưa đáp ứng được.
Và tôi nghĩ rằng đấy là những việc bức thiết mà phải làm.
Và như vậy cả hai phía.
Một là về phía các cơ quan chức năng, về phía Bộ Tài chính, Tổng cục Thuế.
Thì nên sớm có thông tư hướng dẫn để có thể áp dụng được là các cái doanh nghiệp.
Trước hết các doanh nghiệp thì sẽ áp dụng hết trong năm.
Đối với lại những là đơn vị như Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh.
Còn đối với những hộ cá nhân kinh doanh thì cũng sẽ áp dụng dần.
Còn riêng đối với các cái khâu khác để kết nối.
Để áp dụng trong toàn quốc thì cũng có một cái lộ trình để từng bước từng bước chuyển đổi.
Và trong lúc có cái chuyển đổi đến nghị quyết 119 thì thực hiện đồng thời.
Chúng ta vẫn áp dụng cái nghị định 51, nghị định 04 và các cái thông tư hiện hành.
Để đảm bảo cái quá trình kinh doanh của doanh nghiệp không ách tắc.

hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo
Thưa quý vị, việc sử dụng hóa đơn điện tử giúp doanh nghiệp tiết kiệm được thời gian.
Giảm tới 70% các bước quy trình phát hành và 90% các tranh chấp liên quan đến hóa đơn.
Rút ngắn tới 99% thời gian thanh toán, quản lý hóa đơn và tiết kiệm 80% chi phí cho mỗi hóa đơn.
Việc chuyển đổi từ sử dụng hóa đơn giấy sang hóa đơn điện tử là yêu cầu tất yếu.
Của một hệ thống thương mại hiện đại, minh bạch, cần làm, nên làm và phải làm.
Tuy nhiên, để hóa đơn điện tử trở nên phổ cập thì cần rất nhiều nỗ lực của các cơ quan quản lý.
Của doanh nghiệp cung cấp dịch vụ để thay đổi nhận thức và tư duy của người dân.
Và cả cộng đồng doanh nghiệp trong lĩnh vực này.
Và đến đây thì thời lượng dành cho chương trình ngày hôm nay cũng xin phép được kết thúc.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.